nhật bản hàn quốc nhất trí nối lại ngoại giao con thòi
Tại Việt Nam. Trong phần tin quốc tế, Trung Quốc chỉ trích lệnh cấm vận mới của Mỹ với Iran. Nhật Bản, Hàn Quốc nhất trí nối lại ngoại giao con thoi. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay Trung Quốc cho biết đã khiếu nại với Mỹ.
Sau khi nước này áp đặt những lệnh trừng phạt mới lên các cá nhân người Iran.
Và Trung Quốc bị cáo buộc hỗ trợ chương trình tên lửa đạn đạo của Iran.
Trung Quốc từng nhiều lần than phiền với Mỹ về các biện pháp.
Cấm vận đơn phương đối với các cá nhân và doanh nghiệp Trung Quốc.
Có mối liên hệ với các chương trình hạt nhân hoặc tên lửa của Iran.
Trước đó vào hôm qua, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã mở rộng phạm vi.
Dỡ bỏ cấm vận với Iran theo thỏa thuận kiềm chế chương trình hạt nhân của Iran.
Đạt được hồi năm 2015 nhưng lại áp đặt các lệnh trừng phạt mới.
Trong việc thúc đẩy thỏa thuận hồi năm 2015 giữa Iran với các nước P5+1.
Trung Quốc đã đóng một vai trò tích cực.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe có buổi tiếp đặc phái viên Moon Hee San.
Trong đó hai bên nhất trí nối lại ngoại giao con thoi giữa hai nhà lãnh đạo.
Tại cuộc gặp, Thủ tướng Nhật Bản Abe bày tỏ mong muốn xây dựng một mối quan hệ hướng tới tương lai.
Với chính quyền mới của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Đặc phái viên Moon Hee Sang đã trao bức thư của Tổng thống Moon Jae-in tới Thủ tướng Nhật Bản.
Trong đó cho biết tân Tổng thống Hàn Quốc mong muốn sớm có cuộc gặp trực tiếp với nhà lãnh đạo Nhật Bản.
Bên cạnh đó, Thủ tướng Abe và đặc phái viên Moon Hee sang cũng đã trao đổi về thỏa thuận song phương.
Ký năm 2015 về vấn đề phụ nữ mua vui. Theo đó hai nước nhất trí giải quyết triệt để vấn đề này.
Dự kiến, hai nhà lãnh đạo Nhật Bản và Hàn Quốc sẽ có cuộc gặp trực tiếp đầu tiên vào đầu tháng 7 tới.
Bên lề hội nghị thượng đỉnh G20 tại Đức.
Theo Reuters, Pháp và Đức sẽ phản đối kế hoạch của Mỹ muốn tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Giữ vai trò lớn hơn trong cuộc chiến chống tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS ở Syri và Iraq.
Mỹ từ lâu đã hối.
Thúc NATO tham gia vào chiến dịch chống IS. Và mới đây, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã kêu gọi.
Liên minh quân sự này nỗ lực hơn trong cuộc chiến chống khủng bố.
Nhiều thành viên NATO hy vọng kế hoạch này sẽ được công bố trong cuộc họp thượng đỉnh NATO vào ngày 25 tháng 5 tới ở Bruxelles.
Tuy nhiên, các đồng minh liên quan tới các cuộc thảo luận cho rằng Pháp và Đức có một số quan ngại về kế hoạch này.
Trong đó có việc NATO có thể sẽ được mở rộng một cách tốn kém, dàn quân theo mô hình ở Afghanistan, làm phiền một số quốc gia Ả Rập.
Hoặc có nguy cơ đối đầu với Nga ở Syri.
Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa có cuộc hội đàm với Thủ tướng Italy Paolo Gentiloni tại Sochi của Nga.
Nhà lãnh đạo Nga đã kêu gọi Liên minh châu Âu EU từ bỏ tính chính trị hóa mối quan hệ một cách thái quá để khôi phục bầu không khí mang tính xây dựng hợp tác.
Tại cuộc hội đàm, hai nhà lãnh đạo Nga và Italy đã thảo luận các vấn đề song phương, mối quan hệ Nga-EU cũng như các vấn đề quốc tế nóng như cuộc chiến chống khủng bố.
Các cuộc xung đột ở Trung Đông, Bắc Phi, Ukraine, vấn đề hạt nhân Triều Tiên.
Bên cạnh đó, hai bên cũng đặc biệt chú trọng triển vọng phát triển kinh tế.
Italy chiếm vị trí quan trọng trong ngoại thương của Nga với kim ngạch thương mại hai chiều năm 2016 đạt 20 tỷ đô la Mỹ.
Italy hiện là quốc gia thứ hai ở châu Âu nhập nhiều khí đốt của Nga nhất, chỉ sau Đức.
Khí đốt Nga đang chiếm 43% nhu cầu thị trường của Italy.
Mặc dù là thành viên tích cực của EU và NATO, tuy nhiên giới lãnh đạo Italy luôn nỗ lực duy trì quan hệ với Nga một cách không đối đầu và bằng các kênh đối thoại.
Sau nhiều năm kiên trì với chính sách kinh tế Abenomics do Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đề xướng, nền kinh tế xứ Phù Tang đang ngày càng có dấu hiệu cải thiện.
Hôm nay, chính phủ Nhật Bản vừa có công bố số liệu thống kê cho thấy nền kinh tế nước này đã tăng trưởng quý thứ năm liên tiếp.
Đánh dấu quãng thời gian dài nhất nền kinh tế lớn thứ ba thế giới phát triển tích cực trong hơn.
Văn phòng nội các Nhật Bản cho biết, trong 3 tháng đầu năm 2017, nền kinh tế Nhật Bản đã tăng trưởng 0,5%, cao hơn chút ít so với con số 0,3% của quý trước đó.
Nguyên nhân được cho là nhờ xuất khẩu mạnh cùng với các khoản đầu tư tăng để chuẩn bị cho Thế vận hội Olympic 2020 tại Tokyo.
Cùng với đó, niềm tin của giới kinh doanh cao và thị trường lao động gắn kết cũng giúp nền kinh tế Nhật Bản phát triển khả quan.
Báo cáo mới đây là một tín hiệu tích cực cho thấy nền kinh tế Nhật Bản đã có.
Bước cải thiện tốt nhất kể từ năm 2006.
Đây cũng là thông tin đáng mừng đối với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Người đã đặt mục tiêu đưa nền kinh tế đất nước mặt trời mọc thoát khỏi đà suy thoái với học thuyết mang tên ông Abenomics.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.